Hạng nhì cho Đại úy Phan Tấn Tài đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu. Hà Nội phải sẵn sàng mọi tình huống, không để bị động bất ngờ trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
ASEAN khẳng định giải quyết hòa bình tranh chấp Biển Đông dựa trên luật pháp quốc tế.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 4 tháng 8.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định số 1417 QD CTN.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho đại úy Phan Tấn Tài.
Cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6, công an tp Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đó, được sự đồng ý của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Phan Tấn Tài.
Cùng ngày, tại lễ truy điệu và đưa tang của Thượng úy Phan Tấn Tài được tổ chức tại nhà riêng.
Thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chia buồn và động viên gia đình Thượng úy Phan Tấn Tài cố gắng vượt qua mất mát đau thương.
Cũng tại buổi lễ truy điệu, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Trao huân chương chiến công hạng nhì và quyết định thăng cấp bậc hàm, nâng bậc lương sĩ quan nghiệp vụ.
Từ thượng úy lên đại úy cho Thượng úy Phan Tấn Tài đến gia đình đồng chí Tài.
Trước đó, tối ngày 2 tháng 8, Hứa Hán Võ được yêu cầu xuất trình giấy tờ khi đi qua chốt kiểm dịch.
Phát hiện nghi vấn đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ tuần tra yêu cầu Võ về trụ sở công an để lập biên bản.
Trên đường đi, đối tượng không chấp hành, phóng xe bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, Võ có dấu hiệu ép xe của chiến sĩ công an Phan Tấn Tài.
Khiến xe của anh lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Anh bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện.
Võ sau đó đã đến cơ quan công an trình diện.
Qua kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy.
Phát biểu tại buổi gặp mặt đại diện cán bộ y tế các bệnh viện trung ương tăng cường.
Cho các tỉnh thành phố phía Nam phòng chống dịch bệnh COVID-19 diễn ra vào chiều nay.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình.
Huệ mong muốn các y bác sĩ, nhân viên y tế tiếp tục lan tỏa tinh thần lương y như từ mẫu.
Phát huy tài năng, năng lực chuyên môn để chăm sóc, chữa trị tốt nhất cho người bệnh.
Đồng thời quyết tâm khắc phục mọi khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo an toàn cho bản thân, góp phần cùng với các tỉnh thành phía Nam.
Khống chế, đẩy lùi và dập tắt dịch bệnh, sớm hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ để trở về với gia đình.
Dự buổi gặp mặt có Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ và Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong đợt này, 22 bệnh viện trung ương với gần 3.000 y bác sĩ sẽ tiếp tục lên đường nhận nhiệm vụ.
Tăng cường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch.
Đây là mệnh lệnh của trái tim, lương tâm của người thầy thuốc.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chia sẻ sự xúc động và khẳng định.
Đây là nhiệm vụ hết sức cao cả và vinh quang, tự hào, thể hiện nghĩa cử, sự chia sẻ.
Tinh thần trách nhiệm cao với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Các tỉnh thành phía Nam sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường.
Chúng ta nhất định sẽ chiến thắng đại dịch COVID-19 và phải chiến thắng cho bằng được.
Như lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị Bộ Y tế tiếp tục phối hợp với các bộ ngành trung ương và địa phương.
Trình và tham mưu cho Chính phủ sớm triển khai nghị quyết số 30 của Quốc hội.
Tiếp tục có những chủ trương kịp thời để ban hành các chính sách đặc thù.
Hỗ trợ động viên lực lượng y tế và các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Động viên và tiếp sức cho lực lượng hết sức quan trọng này.
Tại buổi gặp mặt, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phân bổ số tiền 8 tỷ 547 triệu đồng.
Từ nguồn vận động phòng chống dịch COVID-19 do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vận động.
Tiếp nhận để hỗ trợ cho các y bác sĩ, nhân viên y tế tại các bệnh viện trung ương.
Tăng cường các tỉnh phía Nam để điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Trong khi đó tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam sáng nay đã.
Thị sát và kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch COVID-19 tại 4 điểm ở thủ đô.
Và làm việc với Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch bệnh thành phố.
Tại Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Phó Thủ tướng đánh giá Hà Nội luôn có nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao.
Tuy nhiên, thành phố đã có quyết tâm rất kịp thời, đúng thời điểm khi thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua kiểm tra công tác phòng chống dịch tại Hà Nội, Phó Thủ tướng nêu rõ về các giải pháp hiện nay.
Hà Nội cần thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Công tác chống dịch thần tốc nhưng phải chắc để không phải thay đổi, giữ sức cho lực lượng tuyến đầu.
Đồng thời tạo điều kiện cho người dân sớm hoạt động bình thường.
Hà Nội cần phân định rõ ràng hơn trách nhiệm, kiểm soát triệt để hơn.
Có cơ chế tiếp thu ý kiến của người dân, luôn luôn có phương án dự phòng, chủ động trong mọi tình huống.
Ngay từ khi vùng đỏ đang có ít thì phải giữ bằng được, bảo vệ bằng được vùng xanh.
Từ trước là chúng ta chỉ thấy nghe hô là thần tốc, nhanh, nhưng mà ít ai nghĩ là phải chắc.
Tại sao phải chắc? Chắc bởi vì thế này mấy lẽ.
Thứ nhất là đã đến lúc 16 rồi, là lúc cái tình hình nó rất là căng.
đương nhiên chúng ta phải thần trương đương nhiên chúng ta phải thần tốc
Nhưng lúc đấy phải bảo nhau làm chỗ nào phải thật chắc chỗ đấy.
Phải giữ bằng được cái vùng xanh các đồng chí.
Hà Nội dứt khoát các đồng chí đã làm.
Và cái này tôi tin là nếu làm tốt, đây là một trong cái chìa khóa chúng mình giữ được thành phố.
giữ được thành phố
Công tác xét nghiệm là đặc biệt quan trọng, quyết định thành bại của việc chống dịch.
Phó Thủ tướng đề nghị Hà Nội xem lại năng lực xét nghiệm.
Từ máy móc đến việc cải tiến quy trình để nâng công suất.
Chủ động triển khai phần mềm để liên thông kết quả xét nghiệm của các đơn vị.
Huy động toàn bộ lực lượng bệnh viện tư nhân tham gia.
Hà Nội cần tận dụng toàn bộ cơ sở vật chất hiện có để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
bảo vệ an toàn cho người dân.
No. Các đồng chí cố gắng chạy tăng cường cái xét nghiệm lên.
Thứ ba, xét nghiệm ấy, tôi nói các đồng chí ấy.
Là cái này tôi nói nhiều rồi và Hà Nội tôi tin thế.
Không có được xét nghiệm dàn hàng ngang, xét nghiệm phải có trọng tâm.
Tôi chia sẻ rất nhiều rồi.
Những nơi nào xét nghiệm dàn hàng ngang là không chỉ lãng phí mà cực kỳ nguy hiểm.
Tiếp thu các chỉ đạo của Phó Thủ tướng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố khẳng định.
Các phần việc cụ thể sẽ được thành phố triển khai ngay lập tức.
Trên tinh thần quyết tâm cao nhất.
Với chỉ đạo của Phó Thủ tướng hôm nay như giảm tải cho y tế.
Quản lý điều trị, cập nhật các thông tin mới.
Thành phố sẽ có tổng đài hỏi đáp để ghi nhận trả lời phản ánh của người dân.
Kể cả điều phối hoạt động giữa các tầng điều trị.
Và quyết tâm cao nhất để bảo vệ thành quả chống dịch ở thủ đô.
Về chiến dịch tiêm chủng, Chủ tịch UBND thành phố khẳng định.
Thành phố sẽ triển khai tiêm cho người dân thủ đô ngay sau khi tiếp nhận vaccine.
Công an thành phố Cần Thơ cần tăng cường các giải pháp.
Nâng cao hiệu quả truy vết dịch tễ.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Công an thành phố Cần Thơ.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố diễn ra vào sáng nay.
Thông tin diễn biến tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đồng chí Trần Việt Trường, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cho biết.
Tính đến ngày 3 tháng 8, Cần Thơ ghi nhận 1.697 trường hợp mắc covid mười chín.
Các lực lượng chức năng, trong đó có công an thành phố.
Đã thần tốc truy vết, khoanh vùng, cách ly.
Lấy mẫu xét nghiệm cho trên 12 trường hợp F1, F2.
Tiến hành phong tỏa 163 điểm.
Thành lập 37 khu cách ly tập trung và 9 bệnh viện giã chiến.
Hiện toàn thành phố Cần Thơ đang thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cho rằng.
Ca F0 đầu tiên của thành phố lại rơi vào chợ đầu mối Tân An.
Lớn nhất của thành phố, khiến công tác truy vết khoanh vùng dập dịch gặp nhiều khó khăn.
Hiện thành phố đang tập trung toàn lực lượng để dập dịch.
Tại 5 địa bàn quận huyện có ca nhiễm cộng đồng nhiều.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Cũng đánh giá cao nỗ lực của lực lượng công an.
Đã xung kích tham gia từ vòng ngoài lẫn vòng trong.
Trên toàn diện các mặt trận trong công tác phòng chống dịch.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đánh giá tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Tại 19 tỉnh thành phía Nam, các tỉnh thành phố khu vực phía Nam sông Hậu.
Trong đó chủ lực là thành phố Cần Thơ, phải quyết liệt tận dụng giai đoạn vàng.
Chuyển từ thế đuổi theo dịch sang thế chặn dịch và dập dịch.
Từ đó mở rộng vùng xanh tại phía nam sông Hậu.
Sau đó phát triển ra phía nam sông Tiền.
Lấn ra thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Đông Nam Bộ.
Trước tình hình trên địa bàn thành phố Cần Thơ có khoảng 40% ca nhiễm cộng đồng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chỉ đạo trong công tác truy vết.
Công an thành phố Cần Thơ phải thay đổi chiến thuật.
Tăng cường các giải pháp công nghệ để điều tra lịch sử dịch tễ.
Đồng thời nhanh chóng củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm các trường hợp không khai báo y tế hoặc khai báo y tế không trung thực.
Khiến dịch bệnh lây lan cộng đồng.
Ban giám đốc công an thành phố phải có những chỉ đạo cụ thể, thống nhất.
Để công tác truy vết dịch tễ đạt hiệu quả cao nhất.
Chủ động thành lập đội đặc nhiệm truy vết.
Và phải truy ngược lại dịch tễ tại ổ dịch chợ đầu mối Tân An.
Nhằm đảm bảo không lọt thêm F ra cộng đồng.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an trao tặng Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố, Công an thành phố Cần Thơ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ.
Và các trại giam Mỹ Phước, Cao Lãnh, Phước Hòa.
Các trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 4 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày đã có 3.501 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 7 291 808 liều.
Tối ngày 4 tháng 8, Việt Nam có thêm 3.351 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày là 7.
Chiều ngày 4 tháng 8, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ghi nhận thêm 256 ca tử vong tại 13 tỉnh thành phố.
Treo tường ra khỏi khu cách ly.
Chống đối người thi hành công vụ.
Bất chấp quy định về giãn cách xã hội. Ngay.
Trong thời điểm mà hơn lúc nào hết.
Người dân cần đồng lòng chung sức cùng nhà nước đẩy lùi dịch bệnh.
Ngay lúc này, rất cần ý thức phòng chống dịch của mỗi người dân.
Không thể để một số cá nhân thiếu ý thức gây ảnh hưởng đến công sức.
Kết quả chung phòng chống dịch của cả nước.
Và có thể thấy rằng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ý thức của người dân được coi là liều thuốc cao nhất để có thể nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Bởi chỉ sự thiếu ý thức của một người thì có thể tạo nên sự nguy hiểm cho những người xung quanh.
Thậm chí là có thể dẫn tới những hậu quả khó lường.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại con đường Gốm Sứ, phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Điều đáng nói, đây là khu vực giãn cách và bị phong tỏa.
Khi tại đây có nhiều ca dương tính với covid mười chín.
Tuy nhiên, ngay cả khi lực lượng chức năng đã giăng dây thép gai.
Những người dân này vẫn vô tư trèo qua.
Tôi thấy các hành vi chống đối, không tuân thủ các biện pháp phòng dịch thì rất là đáng lên án.
Hiện nay thì cả nước đang cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Mà chỉ cần một hai người thôi mà không tuân thủ thì cũng có thể là phá hỏng mọi sự cố gắng của rất nhiều lực lượng rồi.
Cái này là cần phải xử lý nghiêm.
Chứ tôi thấy người dân còn ý thức kém như thế này thì làm sao mà công cuộc chống dịch có hiệu quả được.
Hay khi Hà Nội đang thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ.
Hạn chế người dân ra đường khi không có việc cần thiết.
Thì thực tế có rất nhiều người vẫn vô tư ra đường như đi tập thể dục.
Đưa thú cưng đi dạo cũng như viện nhiều lý do vô lý khác.
Vì là hai mấy cái con này thì nó cứ phải ra ngoài nó mới đi bậy.
Thì tôi bảo là 2 ngày nay nó mưa tôi không cho đi.
Thế hôm nay sáng là tôi bảo thôi nó tạnh thì tôi cho nó ra một tí rồi tôi trở về.
Thế thôi chứ tôi không biết thì giờ ra kia thì cái bác ngồi ở chỗ quán.
Thì bác bảo là hôm nay người ta cấm rồi.
Trên thực tế, bên cạnh ý thức chủ động phòng bệnh của đại đa số người dân.
Thì vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân thiếu hợp tác, thiếu trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh như.
Khai báo y tế không trung thực, trốn cách ly, không tuân thủ các cảnh báo về phòng chống dịch.
Đăng tải thông tin không chính xác trên mạng xã hội gây áp lực cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ năm 2020.
Thì đã có quy định về những cái trường hợp mà trốn khỏi nơi cách ly.
Không chấp hành cách ly hoặc là vi phạm về vấn đề phòng chống dịch.
Thì có thể xử phạt vi phạm hành chính đến 20 triệu đồng hoặc là trường hợp.
Mà có những các cái hậu quả mà nghiêm trọng có thể xảy ra.
Thì có thể sẽ bị xử phạt về mặt hình sự theo quy định tại điều 240 Bộ luật Hình sự.
Tại thời điểm này, như Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã xác định.
Hơn lúc nào hết, người dân cần nâng cao tinh thần trách nhiệm của mình.
Để cùng làm tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như theo lời kêu gọi của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh.
Thông qua nhiều hình thức tuyên truyền cùng với sự quan tâm về sức khỏe của bản thân và gia đình.
Nên phần lớn người dân đã dần nâng cao ý thức chấp hành tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Những tiếng loa tuyên truyền lưu động như thế này được công an phường Hàng Gai.
Quận Hoàn Kiếm thực hiện trong suốt thời gian Hà Nội bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố. Công an phường đề ra để phải quyết tâm thực hiện bằng được cái chỉ thị 17 đối với đời sống người dân thân. Chúng tôi tuyên truyền bằng các hình thức để cho người dân dân hiểu và đồng tình ủng hộ cái việc làm của công an phường. Ngoài ra chúng tôi sẽ xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm và không chấp hành cái lệnh.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến ngày càng phức tạp, việc chấp hành những quy định về phòng.
Chống dịch là yêu cầu bắt buộc đối với mỗi tổ chức cá nhân. Song cùng với những người đang nỗ.
Lực tham gia phòng chống dịch vẫn còn những người chủ quan, thờ ơ, không chấp hành nghiêm túc.
Pháp phòng chống dịch. Quay trở lại vụ việc, người dân tự ý trèo tường trên tuyến phố thuộc.
Địa phận phường Trương Dương, lực lượng chức năng đã xác định được nhóm người này và có biện pháp xử lý.
Sau khi có những trường hợp vượt rào đi ra khỏi vùng dịch và vùng nguy cơ dịch thì Ủy ban phường đã.
Xin ý kiến Ủy ban quận cho giải hệ thống hàng rào dây thép gai ở khu vực. Ủy ban phường thì.
Thường xuyên tổ chức chỉ đạo các tổ Covid từng tổ dân phố trên địa bàn phường và triển khai đến.
Từng hộ gia đình và thường xuyên tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh của Ủy ban nhân dân phường.
Hay vụ việc chống đối người thi hành công vụ được người dân ghi lại vào thời điểm 18 h ngày.
Tháng 7 tại đầu ngõ 108 Nghi Tàm, phường Yên Phụ, quận Tây Hồ, khu vực kiểm soát người ra vào.
Theo cơ quan điều tra, hai người này có dấu hiệu vi phạm phòng chống dịch, gây rối trật tự công cộng.
Chống người thi hành công vụ.
Công an phường Yên Phụ quyết tâm thực hiện nhiệm vụ kép là vừa là đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Vừa làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh Covid thì trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi cũng.
Thường xuyên là làm tốt công tác tuyên truyền nhắc nhở cho quần chúng nhân dân trong việc chấp hành tốt.
Chỉ thị của nhà nước, của chính phủ về việc là phòng chống dịch Covid, đại bộ phận quần chúng nhân dân.
Cũng là đều thực hiện tốt cái chỉ thị của Chính phủ. Tuy nhiên là vẫn còn có một số cái trường hợp đó là không chấp.
Thực hiện không chấp hành tốt công tác phòng chống dịch.
Đối với những trường hợp như trên thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý, lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa để tạo tính răn đe, vừa là để cho quần chúng nhân dân biết được cái tính cấp bách và cái tính khẩn trương trong công tác phòng chống dịch.
Chúng ta cũng đã thực hiện rất nhiều những các biện pháp, trong đó thì ban hành những cái văn bản mang tính quy phạm.
Rồi là mang những các cái tính quy định để mà yêu cầu bắt buộc người dân phải thực hiện.
Đồng thời là chúng ta cũng có những cái biện pháp.
Mà tuyên truyền. Nhưng tuy nhiên ấy, thì đối với cả cái vấn đề dịch bệnh và những cái biện pháp rất là cấp bách.
Ở trong cái giai đoạn này thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp tuyên truyền phối hợp mạnh mẽ hơn nữa.
Để mà cho người dân tự giác chấp hành, để mà từ đó thì chúng ta mới có thể là kết hợp các cái biện pháp của các cái cơ quan chức năng.
Cũng như biện pháp y tế để mà sớm đẩy lùi ngăn.
Cần xác định mỗi người dân, mỗi cơ quan tổ chức, đơn vị phải nâng cao ý thức trách nhiệm trong phòng chống dịch.
Quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Không vì sự thờ ơ, vô trách nhiệm của một vài cá nhân mà làm tổn hại đến thành quả chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an và nhiều nhà hảo tâm đã có món quà đặc biệt.
Gửi trao tới nữ công nhân môi trường bị cướp xe trong đêm.